Quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Thụy Điển đã trở nên căng thẳng sau khi nhà chức trách quốc gia Bắc Âu đã cho phép một cuộc biểu tình phản đối Ankara.
Cũng như nỗ lực tham gia NATO của chính quyền Stockholm được diễn ra.
Đáng chú ý là trong hoạt động biểu tình có cả việc đốt kinh Koran của người Hồi giáo.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ đã chỉ trích với ngôn từ mạnh nhất có thể đối với hành động đốt kinh Koran.
Theo Ankara, thì hành động chống lại đạo Hồi nhắm mục tiêu vào người Hồi giáo.
Và xúc phạm các giá trị thiêng liêng dưới vỏ bọc tự do ngôn luận là không thể chấp nhận được.
Nhiều quốc gia Ả Rập khác như là Ả Rập Xê Út, Jordani và Kuwait cũng đã chỉ trích hành động đốt kinh Koran.
Về phần mình thì Ngoại trưởng Thụy Điển khẳng định là những hành động bài Hồi giáo như tại cuộc biểu tình ở Stockholm là gây chấn động.
Cũng như không đồng nghĩa với chính quyền Thụy Điển ủng hộ động thái này.
Trước đó cùng ngày, Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ đã hủy chuyến thăm Ankara dự kiến của Bộ trưởng Quốc phòng Thụy Điển.
Chuyến thăm được cho là nhằm mục đích tìm cách có được sự đồng ý của Ankara đối với nỗ lực của Thụy Điển gia nhập Liên minh quân sự NATO.